Tối qua mùng 5 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Bộ Văn hóa Liên bang Nga.
Cùng nhiều cơ quan Việt Nam và Liên bang Nga tổ chức khai mạc sự kiện Những ngày văn hóa Nga tại Việt Nam.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch Việt Nam Trịnh Thị Thủy khẳng định.
Thông qua chương trình Những ngày văn hóa Nga lần này tại Việt Nam, khán giả Việt Nam có cơ hội thưởng thức.
Một số loại hình nghệ thuật đặc sắc, phong phú và đa dạng, nhưng cũng rất gần gũi với người dân Việt Nam của Liên bang Nga.
Sau lễ khai mạc, một chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc do các nghệ sĩ nổi tiếng của Đoàn Nghệ thuật Hàn Lâm Quốc gia Bạch Dương biểu diễn.
Với những bước di chuyển nhẹ nhàng, uyển chuyển như bồng bềnh trôi, điệu Berioska đã trở thành một phát minh thực sự.
Trong việc đưa vũ điệu dân gian Nga lên sân khấu nghệ thuật, khởi đầu cho một phong cách mới trong nghệ thuật múa đương đại.
Kỹ thuật của phong cách múa độc đáo này cho đến nay vẫn được nâng niu, trân trọng chuyển giao từ thế hệ lớn tuổi cho lớp nghệ sĩ trẻ.
Các tiết mục đã làm cho khán giả Việt Nam hiểu thêm về nền văn hóa Nga phong phú và giàu bản sắc.
Chương trình Những ngày văn hóa Nga tại Việt Nam sẽ diễn ra từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 10 tháng 10 năm 2017 tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.